Giam. Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận do không có tiền tiêu xài nên điều khiển xe mô tô đi dọc các tuyến đường tìm nạn nhân để cướp tài sản.
Khi đi đến đoạn đường Nguyễn Trãi thì phát hiện bà Trịnh Kim Thao đang điều khiển xe mô tô đi cùng chiều mang theo túi xách.
Hai đối tượng đã ra tay cướp giật, bên trong có gần 6 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Hiện cơ quan chức năng đã thu giữ được phương tiện hai đối tượng dùng để cướp giật và một phần tài sản của bị hại.
Bản tin tiếp tục với cụm tin vắn đáng chú ý.
Vào khoảng 23 h 30 phút tối qua ngày 25 tháng 4, xe khách giường nằm mang biển số 68B 0808 do tài xế Hà Xuân Thủy trú tại Kiên Giang.
Đang chở hơn 30 khách lưu thông trên quốc lộ 13 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Bình Dương.
Khi xe đến đoạn đường chuyển hướng thuộc khu phố Đông, phường Vĩnh Phú, thị xã Thuận An.
Thì xảy ra va chạm với xe tải cẩu mang biển số 51C 45745 do tài xế Triệu Văn Gường, 38 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đang chở hàng hóa lưu thông cùng chiều phía trước.
Cú tông mạnh khiến xe khách bị biến dạng phần đầu, tài xế xe khách bị thương nặng, còn phụ xe tên Danh Phong tử vong trên cabin.
Đến rạng sáng ngày 26 tháng 4, lực lượng cảnh sát giao thông công an thị xã Thuận An đã có mặt tại hiện trường.
Điều tiết giao thông điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Khoảng 4 giờ 30 phút sáng nay 26 tháng 4, một chiếc container mất lái lao vào dải phân cách trên quốc lộ 22.
Đoạn qua địa bàn xã Hóc Môn, tp Hcm rồi lật ngang, khiến giao thông qua đây bị phong tỏa trong nhiều giờ.
Thời điểm trên, xe container biển số 51C60748. Cơn dông tiềm ẩn các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh, nên người dân, đặc biệt là tại các tỉnh vùng núi, cần hết sức lưu ý, với nhiệt độ ngày đêm là từ 27 đến 30 độ. Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, vào ngày mai vùng nóng sẽ suy giảm dần và đến ngày 28 nắng nóng sẽ hoàn toàn chấm dứt.
Đồng thời, khu vực này có khả năng sẽ xuất hiện mưa rào và dông rải rác. Trong cơn dông, người dân cần hết sức đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như là tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh. Nền nhiệt độ tại miền Trung sẽ giảm hẳn, trời trở nên mát mẻ và dễ chịu hơn.
Với nhiệt độ là từ 22 đến 33 độ, một vài nơi sẽ chạm mức là 35 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận và ngày mai mây thay đổi, phổ biến không mưa, ngày nắng.
Phía Bắc ngày nắng nóng. Đến ngày 28 và ngày 29 sẽ có mưa vài nơi, ngày nắng.
Có nơi nắng nóng, gió nhẹ, nhiệt độ là 23 đến 38 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới trời mây thay đổi.
Ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều tối từ ngày 27 đến ngày 29, khả năng sẽ có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong cơn rông.
Lùi xuống phía Nam, nắng nóng vẫn sẽ xảy ra trên diện rộng trong hôm nay trên toàn bộ khu vực Nam Bộ.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến là 34 đến 37 độ.
Trời khô nóng, độ ẩm ban trưa rất thấp, đặt các cánh rừng ở Nam Bộ ở mức cảnh báo cháy rừng nguy hiểm.
đến ngày hai mươi bảy và ngày hai mươi tám
Nắng nóng vẫn duy trì và trời hanh khô nên tình trạng khô hạn vẫn chưa được cải thiện. Những thông tin dự báo thời tiết cũng đã kết thúc bản tin 113 online của truyền hình.
Công an Nhân dân ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.